Hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, Chi hội Nông dân Việt Nam, Hội Nông dân tp Hà Nội vừa phối hợp với Hội Nông dân các tỉnh thành quảng bá đặc sản an toàn đến tay người tiêu dùng.
Cam Hà Giang, gạo hữu cơ Đồng Phú, miến, bưởi và nhiều sản phẩm nông sản ở các địa phương đều có mặt trong phiên giao dịch nông sản an toàn tại Hà Nội.
Đây là một hoạt động thường xuyên được Trung tâm trợ giúp nông dân Hà Nội tổ chức.
Ở những cái nơi mà nó xa xôi mà người ta trồng được như thế mà không có cái sự quảng bá thì không hun đúc được những cái người sản xuất.
Thế bác nghĩ là như thế thì cũng nên là có những cái chỗ để quảng bá như thế này để giúp bà con là làm cho nó tốt hơn, nó hiệu quả hơn và để cho người ta thấy được cái lợi của cái người mà sản xuất những cái rau an toàn hoặc những cái thực phẩm sạch.
Mỗi một vùng miền có một cái đặc sản riêng để đánh giá thì chất lượng là tốt, tại vì tất cả họ đã làm theo các tiêu chuẩn.

Thứ hai là những sản phẩm của họ là đang đóng gói trong những cái quy trình rất là chuyên nghiệp và họ cũng đầu tư rất là nhiều.
Các doanh nghiệp đầu tư rất là nhiều để sản xuất ra những sản phẩm để có thể là mang đi xuất khẩu chứ không phải là chỉ ở trong Việt Nam.
Hơn 30 loại nông sản tiêu biểu của thủ đô và nhiều địa phương trên cả nước được giới thiệu tại phiên giao dịch này.
Ngoài việc mang đến những sản phẩm có thương hiệu chất lượng đến tay người tiêu dùng.
Hoạt động này còn giúp các hội viên nông dân, hợp tác xã và doanh nghiệp gặp gỡ, tìm kiếm đối tác.
Tiêu thụ sản phẩm.
Đến thời điểm hiện tại là chúng tôi cũng đã mở được cái điểm giao dịch thường xuyên.
Tức là thường xuyên ở tại 33 Nguyễn Chí Thanh và tương lai cũng sẽ cùng phối hợp với cả trung tâm hỗ trợ nông nghiệp.
Thành phố Hà Nội sẽ mở thêm nhiều cửa hàng của trung tâm, phối hợp với trung tâm để cung cấp các nông sản sạch.
Của thành phố Hà Nội cũng như liên kết với cả các tỉnh bạn để cùng với các tỉnh bạn đưa các sản phẩm đặc sản.
Của vùng miền về đến tay bà con.
Tạo ra một địa chỉ quen thuộc đáng tin cậy.
Với những sản phẩm đặc sản đã được chứng minh là an toàn.
Đây là cách để thúc đẩy phát triển chuỗi giá trị nông sản, đồng thời định hướng thói quen tiêu dùng cho người dân.
Để người tiêu dùng biết và lựa chọn, góp phần thực hiện có hiệu quả cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.